Thưa quý vị, lụa Việt Nam với những thăng trầm của lịch sử chưa bao giờ mất đi giá trị từ đôi bàn tay khéo léo thủ công.
Nhưng vì những lợi ích trước mắt, những doanh nghiệp đã đánh mất niềm tin của người tiêu dùng, khiến cho lụa Việt vốn đã ít ỏi nay lại càng trở nên lép vế trên thị trường. Lụa ở miền Bắc nổi tiếng nhất là Hà Đông, thương hiệu in sâu vào tâm trí người tiêu dùng, tới mức hễ nhắc đến tơ tằm là nghĩ đến Hà Đông. Nhưng dân trong nghề.
Những con người nơi đây vẫn cẩn mẫn bên những sợi tơ, những màu nhuộm để cho ra những sản phẩm lụa thủ công đẹp đẽ.
Thật khó để tưởng tượng những mét lụa thô thông thường khi xuất xưởng với giá giao động từ 70 đến hơn 100.000 đồng.
Khi thành phẩm đến tay người tiêu dùng lại có giá vài trăm nghìn đến.
Vài triệu đồng. Vậy tại sao người tiêu dùng lại khó và thậm chí không thể phân biệt được lụa Việt và lụa bóng Trung Quốc?
Đâu là khó khăn mà ngành ươm tơ dệt lụa Việt Nam đang phải đối mặt?
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu câu trả lời.
Với công nghệ hiện nay của Việt Nam chưa thể sản xuất được nhiều loại mẫu mã và nhiều màu.
Hiện nay trên thị trường, những tấm lụa có từ hai màu trở lên.
Chắc chắn chỉ có từ 50 đến 80% tơ tằm Việt.
Còn 20 50% là sợi tơ bóng mà chúng ta phải nhập từ nước ngoài về và hầu như là nhập từ Trung Quốc.
Vậy nên ngay từ trong làng nghề, chúng ta đã có khả năng nhầm lẫn giữa lụa Việt 100% và sợi tơ bóng.
Thì tại các điểm kinh doanh lụa, để nhận biết được lụa Việt hay lụa pha là điều khó khăn.
Tôi được biết có những cái mét vải của Trung Quốc mà nếu nói về nguyên tiền công của chúng tôi mà sản xuất ra được.
Đã cao gấp rưỡi rồi, chưa nói đến một tí nguyên liệu là.
thế thì người ta làm như thế này
Nào chúng tôi chịu.
Nhưng thực tế là như thế.
Thế thì đương nhiên là khi mà có những mặt hàng của Trung Quốc tràn ngập vào như thế.
Thì một số những nhà xuất khẩu chẳng hạn, hoặc nhà may chẳng hạn.
Người ta mua cái vải đấy mà nó la lá như là hàng của thủ công của mình.
Thì người ta có thể người ta nói như thế thì đương nhiên cái hàng của mình sẽ bị khó bán hàng.
Đấy, nếu như một mét hàng của mình mà bây giờ nó.
Bởi vì người ta sẽ so sánh.
Mua cái này nó gần như cái này thế mà lại là rẻ như thế.
Thì cái này là do là thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Lụa trong nước còn phải đối mặt với hình thức và mẫu mã đa dạng.
Khi hiện nay các làng nghề hầu như đều là những thợ thủ công, thợ sản xuất.
Chỉ trú tâm đến sản lượng mà không có đội ngũ thiết kế chuyên nghiệp.
Để cập nhật lụa theo xu hướng và ứng dụng của thị trường.
Bản thân tất cả những người.
Nghệ nhân cũng như là thợ giỏi của cái làng nghề Vạn Phúc.
Thì có thể nói là chúng tôi chỉ là những người tiếp tục cái nghề dệt truyền thống của địa phương.
Mà không được đào tạo qua một cái trường lớp nào.
Cho nên là cũng nghề dệt này được truyền nhiều đời cho chúng tôi là những lớp hậu sinh.
Thì là chúng tôi vẫn phải duy trì những cái nghề dệt truyền thống đó.
Có làm được như thế thì cái nghề dệt thủ công.
Là các làng nghề thì mới duy trì và phát triển được.
Có lẽ điều chúng ta cần phải quan tâm là phải làm thế nào để lụa Việt được tỏa sáng.
Làm sao một sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng cao đến được với người tiêu dùng.
Hơn việc phải gắn mác thương hiệu này kia.
Nhiều dòng họ, nhiều gia đình, nhiều làng trên đất nước Việt Nam.
Vẫn còn lưu giữ nét đặc sắc của văn hóa Việt Nam này trong kỷ niệm.
Trong niềm tự hào vốn có của người dân hàng nghìn năm bên khung dệt lụa.
Gắn với một vị tổ nghề là một phụ nữ lá ngọc cành vàng.
Công chúa Thiều Hoa.
Nếu chúng ta thực sự có tâm khôi phục và phát triển.
Chắc chắn sẽ chấn hưng được.
Đường tuy khó nhưng vẫn có lối qua.